Công an tỉnh Điện Biên vừa đấu tranh triệt xóa toàn bộ đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ.
Thu giữ 7 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào chiều ngày 2 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Các tổ công tác bắt quả tang Sùng A Só trú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 7 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ thêm Sùng A Vừ và Lường Thị Thân.